Thực hiện chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi gắn với ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất.
Những năm gần đây, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân hiểu rõ chủ trương, chính sách, đồng thời xây dựng đề án kế hoạch hỗ trợ sản xuất nông nghiệp theo từng năm, từng giai đoạn, đẩy mạnh chuyển giao khoa học kỹ thuật, đưa các cây con giống mới vào sản xuất đạt hiệu quả, góp phần vào việc ổn định đời sống người nông dân và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trên cơ sở các cái kế hoạch rồi cái chương trình hành động lớn của tỉnh.
Cụ thể là cái nghị quyết 09 của Tỉnh ủy về cái phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, rồi cái chương trình hành động số 08 về cái phát triển nông nghiệp của tỉnh An Giang.
Tân Châu thì trong nhiều năm qua cũng đã thực hiện các cái xây dựng các cái kế hoạch để thực hiện các cái chương trình hành động này.
Đến nay thì nhìn chung là các cái chương trình đều phát huy được cái hiệu quả.
Hầu hết các cái diện tích sản xuất đất nông nghiệp của Tân Châu thì từng bước được nâng cao về mặt giá trị sản xuất.
Tính đến nay, thị xã đã quy hoạch thành công 6 dùng sản xuất ứng dụng công nghệ cao như dùng sản xuất lúa chất lượng cao Tân An, Tân Thạnh và Long An.
Dùng sản xuất rau màu Châu Phong, Long An, dùng sản xuất xoài thơm Vĩnh Hòa, dùng sản xuất hoa kiển, dùng nuôi thủy sản và dùng chăn nuôi bò.
Đồng thời, theo thống kê, năm 2018, giá trị sản xuất nông nghiệp trên 1 hectare đạt 180 triệu đồng một năm, tăng trên 100 triệu đồng so với năm 2017.
Hiện nay diện tích ứng dụng chương trình 3 giảm 3 tăng trên.
97, 1,5 giảm trên 62%, sử dụng giống lúa chất lượng cao chiếm trên 92% diện tích.
Thông qua cái quy hoạch tái cơ cấu này, nó giúp cho cái quá trình sản xuất nó phát huy được cái lợi thế, ưu điểm về mặt thổ nhưỡng.
Cũng như những cái kinh nghiệm canh tác và cái tư duy canh tác của người nông dân.
Qua đó nó sẽ góp phần làm nâng cao cái giá trị sản xuất trên cùng một diện tích đất canh tác.
Phần lớn nông dân trên địa bàn đã biết sản xuất và bán những sản phẩm thị trường cần, mạnh dạng chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Đơn cử ở vùng Vĩnh Sương, Phú Lộc đã tăng từ 168 hectare năm 2015 lên 599 hectare năm 2018.
Trong đó chủ yếu trồng xoài cát Hòa Lộc, xoài keo, bưởi, cam xoàn, dừa.
Nhờ đó đã giúp thu nhập tăng lên, có mô hình đạt khoảng 150 triệu đồng trên 0,1 hectare trên một năm.
Có cũng có địa phương lợi này.
phần lớn nông dân trên địa bàn đã biết sản xuất và bán những sản phẩm thị trường cần mạnh dạng chuyển đổi cây trồng vật nuôi

có những sản phẩm thị trường cần mạnh dạng chuyển đổi cây trồng vật nuôi
đơn cử ở vùng dĩnh xương phú lộc đã tăng từ một trăm sáu mươi tám hectare năm hai nghìn mười năm lên năm trăm chín mươi chín hectare trên một năm
Giá cả còn bấp bên, thị trường đầu ra của nhiều mặt hàng chưa ổn định.
Đây cũng là một trong những lo lắng lớn nhất của chính quyền địa phương và bà con nông dân.
Do đó, để khắc phục tình trạng này, hiện nay thị xã Tân Châu đang tiếp tục tập trung công tác tuyên truyền.
Đẩy mạnh phát triển 6 dùng quy hoạch ứng dụng công nghệ cao, tích cực tạo các sản phẩm chủ lực.
Ít nhất là xây dựng được một thương hiệu nông sản có lợi thế của địa phương.
Tập trung quảng bá sản phẩm nông sản, kết nối doanh nghiệp, liên kết sản xuất.
Tất cả nhằm góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân trên địa bàn.